Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa yêu cầu Ngân hàng Chính sách Xã hội chi nhánh thành phố cấp bổ sung thêm tối thiểu 400 tỷ đồng.
Để hỗ trợ vay vốn cho người dân bị ảnh hưởng bởi đại dịch COVID-19.
Nguồn vốn này nhằm hỗ trợ người nghèo, người lao động tp hcm bị ảnh hưởng bởi dịch Covid-19, có vốn làm ăn, phục hồi sản xuất, kinh doanh.
Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu Ngân hàng Chính sách Xã hội các quận huyện kịp thời giải ngân đối với nguồn vốn quỹ giảm nghèo.
Không để xảy ra trường hợp hộ nghèo, hộ cận nghèo, hộ mới thoát mất chuẩn hộ cận nghèo, có nhu cầu và đủ điều kiện vay mà không được tiếp cận vốn tín dụng chính sách xã hội, phải đi vay tín dụng đen.
Đối với người vay vốn từ các chương trình vay nguồn vốn của địa phương ủy thác sang ngân hàng chính sách xã hội bị ảnh hưởng bởi dịch Covid-19, chưa trả hết nợ vay.
Mặc dù đã hết thời gian gia hạn nợ, Thành phố Hồ Chí Minh chấp thuận chủ trương cho giãn nợ, kéo dài thời gian trả nợ tối đa 24 tháng.